Ứng dụng công nghệ thông tin phục vụ chính phủ điện tử nhằm giảm thủ tục chi phí, tăng tính tương tác và sự minh bạch giữa các cơ quan hành chính đã và đang được chính phủ chú trọng thúc đẩy trong nhiều năm qua.
Điều này được thể hiện rõ trong thời gian tới khi Cổng Dịch vụ Công Quốc gia đi vào hoạt động.
Khi đó, hàng triệu bộ hồ sơ cấp đổi giấy phép lái xe, cấp đổi thẻ bảo hiểm y tế hay đăng ký khai sinh sẽ chuyển sang làm thủ tục trực tuyến thông qua cổng dịch vụ công này.
Cụ thể, có 9 dịch vụ công thực hiện tại các bộ và 63 tỉnh thành phố như cấp đổi giấy phép lái xe trong nước và quốc tế, cấp lại thẻ bảo hiểm y tế do mất, hỏng, dịch vụ cấp điện hạ áp, trung áp và tích hợp tiện ích thanh toán tiền điện, nộp thuế điện tử đối với doanh nghiệp.
Cổng dịch vụ công quốc gia hướng tới việc số hóa hồ sơ văn bản giấy, giao dịch trực tiếp sang hoạt động sử dụng hồ sơ văn bản điện tử.
Cổng Dịch vụ Công Quốc gia được vận hành trên hệ thống công nghệ VnConnect do Tập đoàn Viễn thông Việt Nam VNPT và được đánh giá tốt về an toàn thông tin, bảo mật dữ liệu.
Khi thực hiện, mỗi người dùng sẽ được định danh cụ thể qua số điện thoại, mã số thẻ bảo hiểm xã hội với cá nhân, mã số thuế với doanh nghiệp để tối đa hóa khả năng kiểm soát, bảo đảm an toàn cho người giao dịch.